Nhân dịp khai giảng năm học mới 2016-2017, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gửi thư chúc mừng.
Tới các thế hệ cán bộ, công chức, viên chức, ngành giáo dục, các bậc phụ huynh và các em học sinh.
Sinh viên trong cả nước lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Truyền hình Nhân dân xin được chuyển tới quý vị toàn văn thư chúc mừng của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
nhân dịp khai giảng năm học mới hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Thư chúc mừng các thầy giáo, cô giáo, cán bộ công chức viên chức ngành giáo dục.
Các bậc phụ huynh và các em học sinh, sinh viên thân mến.
Nhân dịp khai giảng năm học mới 2016-2017, tôi thân ái gửi tới các thế hệ cán bộ công chức.
Viên chức ngành giáo dục, các bậc phụ huynh và các em học sinh sinh viên trong cả nước lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tôi vui mừng được biết năm học 2015 2016, ngành giáo dục đã có nhiều cố gắng.
Triển khai đồng bộ các giải pháp để tiếp tục đổi mới công tác quản lý, đổi mới mô hình.
Phương pháp dạy học và đạt được những kết quả tích cực.
Các thầy giáo, cô giáo, cán bộ quản lý giáo dục đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tận tụy, hết lòng vì học sinh thân yêu.
Các em học sinh, sinh viên hăng say học tập, không ngừng tu dưỡng.
Rèn luyện để hình thành phẩm chất, năng lực của người lao động trong thời kỳ mới.
Nhiều em học sinh dự thi Olympic khu vực và quốc tế đạt kết quả cao.
Tiếp tục khẳng định trí tuệ Việt Nam trên trường quốc tế.
Những thành tích của ngành giáo dục đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận.
Đánh giá cao, tặng nhiều phần thưởng, danh hiệu cao quý.
Năm học 2016-2017, ngành giáo dục cần tiếp tục quán triệt.
Và triển khai thực hiện có hiệu quả chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước.
Về đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục đào tạo.
Tập trung phát triển nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tăng cường kỷ cương, kỷ luật.
Quan tâm giáo dục đạo đức, kỹ năng sống, ý thức, trách nhiệm công dân.
Chú trọng đầu tư phát triển giáo dục, đào tạo ở vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Hải đảo và đối với các đối tượng chính sách.
Nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện gắn với nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Phục vụ có hiệu quả sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước.
Tôi mong các em học sinh, sinh viên tiếp tục phát huy truyền thống hiếu học của dân tộc.
Nuôi dưỡng khát vọng xây dựng cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn cho bản thân, gia đình và xã hội.
Nỗ lực phấn đấu, rèn luyện, đạt nhiều kết quả trong học tập, nghiên cứu khoa học.
Để sau này tiếp bước cha anh xây dựng đất nước ta ngày càng giàu đẹp, phồn vinh.
Chúc các thầy giáo, cô giáo, cán bộ, công chức, viên chức ngành giáo dục.
Và toàn thể các em học sinh sinh viên đạt được nhiều thành tích hơn nữa trong năm học mới.
Chúc sự nghiệp giáo dục của chúng ta ngày càng phát triển. Thân ái.